Năm bánh heroin là tăng vật mà lực lượng phá án của Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Và Bộ Chỉ huy Biên phòng Lào Cai đã phát hiện được vào dạng sáng nay tại khu vực thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Bốn đối tượng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đã bị bắt giữ.
Quá trình phá án đảm bảo tuyệt đối an toàn về người và phương tiện, các đối tượng khai nhận.
Nhận hàng từ nước ngoài vận chuyển qua nhiều tỉnh đưa về Lào Cai, chờ cơ hội mang đi nước thứ ba tiêu thụ.
Đây là kết quả của chuyên án A721 được Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng xác lập và tiến hành đấu tranh.
Hiện nay lực lượng bộ đội biên phòng đang phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục hoàn thiện hồ sơ và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai vừa khởi tố vụ án bắt tạm giam ba đối tượng gồm Lò Quang Linh.
Lò Văn Truyền và Nguyễn Duy Bảo cùng chú tại thành phố Pleiku để điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 4 tháng 8 năm 2020, tại một quán ăn trên đường Nguyễn Tất Thành, phường Hoa Lư, thành phố Pleiku.
Trong lúc uống rượu, Truyền và một nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Biết tin, Linh và Bảo đã cầm theo dao tự chế và dựa cùng đến cùng với Truyền tấn công nhóm thanh niên kia.
Khiến ba người trọng thương phải đưa đi cấp cứu.
Sau khi vụ việc xảy ra, các đối tượng thỏa thuận với nhau tự đền bù thiệt hại, phía bị hại viết đơn bãi nại.
Tuy nhiên, xác định hành vi cố tình.
Truy sát bị hại đến cùng của nhóm đối tượng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã củng cố hồ sơ, ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường, gọi tắt là công ty Nhật Cường.
Trước đó vào ngày 10 tháng 5 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án.
Sơ thẩm đối với 14 bị cáo trong vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty này.
Sau khi xét xử sơ thẩm, có 11 trên 14 bị cáo có đơn kháng cáo.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng đã có kháng nghị đối với bản án hình sự sơ thẩm.
Trong vụ án xảy ra tại công ty Nhật Cường.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Xét xử phúc thẩm vụ án, sửa bản án hình sự sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Theo hướng đưa công ty Nhật Cường tham gia tố tụng với tư cách là người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan, buộc công ty Nhật Cường phải nộp lại khoản tiền 221 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính từ hành vi buôn lậu để tịch thu xung công quỹ nhà nước.
Đồng thời, Viện Kiểm sát đề nghị không buộc 13 bị cáo phải liên đới nộp lại khoản tiền.
Thu lợi bất chính 221 tỷ đồng. Trong vụ án này, bị can cầm đầu là Bùi Quang Huy.
Hiện đang bỏ trốn. Cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã.
Kính thưa quý vị, tại phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ sai phạm liên quan đến cựu phó chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Tài và đồng phạm tại dự án khu đất 8 12 Lê Duẩn.
Phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm, bị cáo Lê Thị Thanh Thúy, cựu giám đốc công ty Hoa Tháng Năm.
Đã đưa ra lý do kháng cáo vì bà không phạm tội cũng như là không có quyền sơ thẩm thu tiền.
Của công ty Hoa Tháng Năm là không đúng.
Vì đó là tiền của bà.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt ông Nguyễn Thành Tài 8 năm tù.
Bà Lê Thị Thanh Thúy, cựu giám đốc công ty Hoa Thắng 5 năm tù, các bị cáo còn lại từ 3 đến 5 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tại phiên tòa phúc thẩm sáng nay, năm bị cáo giữ nguyên kháng cáo.
Trong đơn kháng cáo, ông Nguyễn Thành Tài xin giảm nhẹ hình phạt và xem xét miễn truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đồng thời, ông Tài cũng cho rằng chỉ thực hiện mục đích chủ trương của Thường trực Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Chứ không phải là hành vi cố ý làm trái với mục đích vụ lợi.
Còn bà Lê Thị Thanh Thúy đưa ra hai lý do kháng cáo.
Một là bản án sơ thẩm tuyên bà phạm tội là không đúng vì bà không phạm tội.
Hai là bản án sơ thẩm tuyên thu tiền của công ty Hoa Tháng Năm cũng không đúng vì đó là tiền của bà.
Theo trình bày của cựu giám đốc công ty Hoa Tháng Năm.
Tại một hội nghị xúc tiến đầu tư mà Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp hcm.
Thời điểm đó là ông Lê Hoàng Quân.
Đề nghị các doanh nghiệp đầu tư vào các dự án của tp hcm đang kêu gọi.
Bà Thúy quyết định đầu tư vào dự án 8 12 Lê Duẩn.
Theo bà Thúy, việc đầu tư này là hết sức bình thường.
Bà đã dùng tiền của mình đầu tư vào dự án.
Thế nhưng bản án sơ thẩm đã tuyên khoản tiền trên 130 tỷ đồng trong công ty bà là tiền phạm tội.
Bà Thúy cũng khẳng định không có tư tình gì với ông Tài.
Cũng không gặp gỡ tác động ai để được giao đất.
Bà Thúy mong hội đồng xét xử xem xét trả lại công bằng cho mình.
Các bị cáo Nguyễn Hoài Nam, nguyên bí thư quận ủy quận 2.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm.
Trương Văn Úc, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất, Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm.
Xin giảm nhẹ hình phạt.
Trong ngày đầu tiên của phiên phúc thẩm hôm nay.
Hội đồng xét xử thực hiện phần xét hỏi các bị cáo và những người liên quan.
Phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Kính thưa quý vị, tại buổi họp báo cung cấp thông tin về công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra cách đây ít phút.
Công an tp Hcm cho biết là tội phạm liên quan trộm cắp tài sản.
Cụ thể là trộm cắp mô tô, xe gắn máy có chiều hướng gia tăng.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm cho biết.
Từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 28 tháng 11, trên địa bàn tp Hcm xảy ra 548 vụ phạm pháp hình sự.
Về trật tự xã hội và tăng 272 vụ so với liền kề.
Riêng các vụ trộm cắp trên địa bàn thành phố xảy ra 233 vụ.
Trong đó có 156 vụ trộm xe mô tô, xe gắn máy.
Như vậy, cứ 3 vụ trộm cắp tài sản thì có 3 vụ trộm xe gắn máy.
Theo đánh giá của Công an tp Hcm, nhìn chung số vụ phạm pháp hình sự giảm so với cùng kỳ.
Nhưng tăng so với liền kề và công an thành phố cũng đề ra 9 giải pháp.
Để đảm bảo tình hình trật tự an toàn xã hội trong thời điểm cuối năm.
Đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao cảnh giác, vận động người dân tham gia tố giác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Công an thành phố triển khai củng cố nâng cao nghiệp vụ của lực lượng công an xã, phường, thị trấn.
Điều chỉnh cách thức bố trí lực lượng, phương thức hoạt động, phối hợp giữa các lực lượng tuần tra kiểm soát mật phục.
Công khai nhằm chủ động phát hiện xử lý tội phạm.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả đề án nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy trên địa bàn thành phố.
Giai đoạn 2020-2030, thống kê người nghiện ma túy trên địa bàn thành phố để có phương án kiểm soát.
Tăng cường hệ thống camera giám sát an ninh, tổ chức các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Kiểm tra hoạt động các cơ sở kinh doanh có điều kiện, chỉ đạo lực lượng nghiệp vụ nắm tình hình.
Di biến động của các đối tượng để kịp thời phát hiện và xử lý.
Xe đầu kéo chở container quá khổ gây mất an toàn giao thông, tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn.
Thế nhưng lực lượng chức năng tại tỉnh Quảng Ninh không thể xử lý vì các phương tiện này đã được.
Sở Giao thông Vận tải tp Hải Phòng cấp giấy phép chở hàng siêu trường siêu trọng.
Nghịch lý này đang khiến cho tuyến quốc lộ 18 đoạn qua các địa phương miền đông của tỉnh Quảng Ninh.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn, gây bức xúc đối với người điều khiển phương tiện cùng tham gia giao thông.
Đoàn xe đầu kéo chở container quá khổ nối đuôi nhau.
Các container quá khổ này đều được cơi nới chiều dài từ 80 cm đến gần 250 cm.
Chiều rộng từ 20 đến 30 cm mỗi bên, khiến chiều rộng các container này vượt quy chuẩn gần 60 cm, chiếm trọn một làn đường khi lưu thông. Đi sau những xe công cơi nới rất nguy hiểm ấy. Đi lại nó rất khó mà rất dễ gây tai nạn. Rất nguy hiểm vì xe nó chiếm hết một.
Bên làn đường khuất tầm quan sát của những lái xe phía sau.
Những cái thùng công ấy nó lại dài hơn những cái bệ rơ móc của xe, thành ra là đi trời mưa rồi gặp chỗ sóc cái công mà rơi xuống ấy thì sẽ rất nguy hiểm cho những lái xe phía sau.
Mất an toàn giao thông là vậy.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng Quảng Ninh kiểm tra cũng không thể xử lý các phương tiện quá khổ này.
Bởi theo thông tư 46 năm 2015 của Bộ Giao thông Vận tải.
Các xe trên.
Đã được Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng cấp giấy phép lưu hành xe quá khổ giới hạn trên mạng lưới đường bộ cả nước. Thực tế kiểm tra xe trên thì tuyến đường đi được cấp phép là từ Hà Nội đến Móng Cái, nhưng lại do Sở Giao thông Vận tải của thành phố Hải Phòng cấp. Mình cũng không thể xác định được Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng đã kiểm tra kỹ tuyến đường, tuyến vận chuyển của chiếc xe trên từ Hà Nội đến Móng Cái xem có phù hợp với kích thước, chiều dài, chiều rộng của những xe siêu trường siêu rộng như vậy không để an toàn giao thông.
Nhưng nghịch lý là.
Các giấy phép lưu hành xe quá khổ do Sở Giao thông Vận tải thành phố Hải Phòng cấp.
Nhưng cung đường lưu thông lại không hề đi qua thành phố Hải Phòng.
Hiện nay, mật độ phương tiện giao thông trên các tuyến giao thông của tỉnh.
Trong đó có quốc lộ 18 đã tăng cao trở lại.
Nếu tình trạng xe đầu kéo chở container quá khổ lưu thông nói trên không được xử lý.
Thì nguy cơ tai nạn giao thông luôn thường trực.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Vừa bắt giữ hai xe tải vận chuyển số lượng lớn hóa chất và dầu thủy lực không rõ nguồn gốc.
Tại biên giới huyện Tịnh Biên, trị giá hàng hóa khoảng 400 triệu đồng.
Trước đó khoảng 6 giờ 30 phút ngày 28 tháng 11.
Tại khu vực khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện và dừng xe ô tô tải biển kiểm soát 67C.
Do tài xế Nguyễn Đức Tài sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại tỉnh Cà Mau điều khiển.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên phương tiện có vận chuyển 318 bao hóa chất xuất xứ Trung Quốc.
Với tổng trọng lượng là 7.950 kg.
Khoảng 2 tiếng sau, cũng tại khu vực trên, tổ công tác tiếp tục phát hiện và bắt giữ một ô tô tải.
Vận chuyển 630 lít dầu thủy lực.
Tại thời điểm kiểm tra, các tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc số hàng hóa trên.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản tạm giữ tăng vật, phương tiện để tiếp tục xác minh làm rõ.
Đến hẹn lại lên, cứ mỗi dịp cuối năm thì tình trạng buôn lậu và gian lận thương mại trên biển lại càng diễn ra sôi động.
Với cách thức ngày càng tinh vi hơn, số lượng hàng hóa đa dạng hơn, từ mỹ phẩm, rượu ngoại đến gạch men.
Thậm chí là cả khoáng sản. Các đối tượng buôn lậu đã dùng tàu siêu trường, siêu trọng và che đậy rất kỹ.
Nhằm qua mặt lực lượng cơ quan chức năng.
Năm nay, dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, tuy nhiên nhận định của lực lượng cảnh sát biển.
Tình hình tội phạm vi phạm về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên biển và trên địa bàn liên quan.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Những tháng cuối năm, các đối tượng tội phạm vi phạm đẩy mạnh việc vận chuyển hàng hóa trái phép.
Phục vụ nhu cầu sản xuất tiêu dùng cuối năm.
Các mặt hàng chủ yếu bao gồm da cầm, dầu đeo, thuốc lá điếu.
Các đối tượng thường sử dụng nhiều loại phương tiện và các tuyến biển hoạt động và thủ đoạn tinh vi.
Để nhằm qua mắt sự kiểm tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Thì trước tình hình đó thì quán triệt nghiêm chỉ thị quy định hướng dẫn của chỉ huy các cấp.
Trong công tác tuần tra kiểm tra giám sát thì được sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo sâu sát của chỉ huy các cấp.
Chúng tôi đã tổ chức lực lượng phương tiện tăng cường các hoạt động tuần tra kiểm soát.
Nhất là kiểm soát về người, phương tiện.
Hiện tình hình dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Bên cạnh thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống, lực lượng cảnh sát biển tăng cường công tác chỉ đạo đấu tranh.
Chống tội phạm vi phạm liên quan đến dịch bệnh bằng đường biển, tăng cường các biện pháp tuyên truyền phòng chống dịch.
Tăng cường đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại, mua bán, vận chuyển trái phép hàng hóa trên biển.
Tập trung vào các mặt hàng liên quan đến dịch bệnh COVID-19, xăng dầu, khoáng sản, lợn và sản phẩm từ lợn, động vật hoang dã.
Tổ chức tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, xử lý vi phạm tội phạm trên biển, nhất là các vùng biển trọng điểm.
Tăng cường công tác phối hợp với các lực lượng chức năng, phát hiện, xử lý buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Và vận chuyển hàng cấm trên biển, thực hiện các chuyên án, vụ án.

tổ chức tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm tội phạm từ lợn động vật hoang dã
tổ chức tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm tội phạm từ lợn hàng giả hàng giả hàng giả hàng giả hàng giả hàng giả
tổ chức tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm tội phạm từ lợn hàng giả hàng giả hàng giả hàng giả hàng giả
Quảng Trạch về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2021, trên vùng biển thuộc các xã Quảng Phú.
Quảng Đông, Cảnh Dương thuộc huyện Quảng Trạch, tập trung các ngư dân đến khai thác sò biển.
Sau khi khai thác, ngư dân tập kết vào các bãi và liên hệ thương lái các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh đến thu mua.
Lợi dụng danh nghĩa của công ty Phước Thịnh, Phan Sinh Thành cùng đồng bọn đến các điểm tập kết đe dọa.
Ép buộc các chủ tàu khai thác và thương lái đến tập kết mua bán tại cảng Phước Thịnh.
Thuộc thôn Vinh Sơn, xã Quảng Đông. Đây là cảng cá đang trong quá trình xây dựng, chưa được phép hoạt động.
Các đối tượng soạn thảo các hợp đồng dịch vụ nhằm hợp thức hóa hành vi thu tiền trái phép.
Với mức giá từ 3 đến 5 nghìn đồng một kg sò, sau đó ép buộc các chủ thương lái ký kết.
Quá trình điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã làm rõ có 32 nạn nhân ở ba tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Bị các đối tượng cưỡng đoạt số tiền trên 800 triệu đồng, thu thập hàng trăm trang tài liệu cùng với nhiều chứng cứ khác.
Ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản, trước đó Phan Sinh Thành cùng với đồng bọn là 5 đối tượng khác.
Đã bị cơ quan công an khởi tố và bắt bị can để tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Do các đối tượng gây ra vào ngày 11 tháng 8 năm 2021.
Chuyên cướp giật điện thoại di động của các lái xe taxi, sau đó lại dùng chính những chiếc điện thoại này.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đó là hành vi của Bùi Khắc Long, chú thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện đối tượng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận với thủ đoạn thuê xe taxi từ thành phố Thanh Hóa về thị xã Nghi Sơn.
Sau đó mượn điện thoại di động của lái xe taxi để gọi về nhà, nhưng thực chất là cướp giật tài sản.
Sau khi tẩu thoát thành công, đối tượng đã dùng chính những chiếc điện thoại này gọi điện cho những người trong danh bạ.
Mạo danh lái xe, nhắn tin trên mạng xã hội như Zalo, Facebook nói bị tai nạn giao thông.
Mong được vay tiền để đi cấp cứu.
Chỉ tính từ ngày 15 tháng 11 đến khi bị bắt, Long đã gây ra hàng chục vụ cướp giật tài sản.
Và lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đề nghị ai là bị hại của đối tượng Bùi Khắc Long.
Hãy báo ngay cho đội cảnh sát hình sự công an thị xã Nghi Sơn để được giải quyết.
Thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến công nghệ cao trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng sử dụng thủ đoạn tinh vi, lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác của người dân.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xuất phát từ nhu cầu kiếm tiền online, khoảng cuối tháng 8 năm 2000.
Người phụ nữ này vào mạng xã hội Facebook để tìm các trang tìm kiếm việc làm.
Sau đó chị nhận được một đường link gửi vào Zalo với nội dung tham gia vào ứng dụng kiếm tiền online trên sàn Coinex.
Tiếp đến, chị được một số đối tượng hướng dẫn cách thức cài ứng dụng trên điện thoại di động.
Đăng ký tài khoản, hướng dẫn nạp tiền và tham gia các gói nhiệm vụ của ứng dụng.
Với cam kết 100% hoàn thành nhiệm vụ và nhận phần thưởng.
Ban đầu, với số tiền tham gia ít, khi hoàn thành các nhiệm vụ, chị nhận được tiền gốc và tiền thưởng theo thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi chị nạp số tiền từ 5 triệu đồng trở lên để chơi, lúc này ứng dụng liên tục báo lỗi.
Yêu cầu chị nạp thêm số tiền lớn khác để nhận tiền gốc và tiền thưởng trước đó.
Xong càng nộp thêm tiền, chị càng bị chiếm đoạt số tiền lớn hơn.

Và số tiền tôi bắt đầu đến 5 triệu là đã được thưởng số tiền lên rất là lớn.
Thì tôi phải nạp thêm vào để tôi mới lấy lại được cả gốc và lãi.
Thì cứ như vậy, số tiền tôi tham gia vốn gốc bỏ ra trong quá trình từng bậc thang một.
Thì số tiền gốc của tôi đã bị mất là gần 1 tỷ đồng và nay đã mất hoàn toàn không lấy lại được.

Đây là một dạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua ứng dụng trên điện thoại thông minh diễn ra khá nhiều trong thời gian qua.
Ngoài ra, một số thủ đoạn lừa đảo phổ biến như mạo danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án gọi điện thoại cho bị hại.
Thông báo về việc vi phạm pháp luật hoặc liên quan đến vụ án, yêu cầu các bị hại chuyển tiền vào tài khoản của chúng.
Lập tài khoản giả mạo hoặc hách thông tin tài khoản Zalo, Facebook của bị hại.
Sau đó nhắn tin cho người thân, người quen của bị hại nhờ chuyển tiền, vay tiền, nạp thẻ điện thoại.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên, từ đầu năm 2021 đến nay.
Đơn vị đã tiếp nhận 9 vụ, 9 bị hại đến trình báo về việc bị các đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 6 tỷ đồng.
Khi thực hiện các giao dịch tài chính ngân hàng liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Tài khoản cá nhân trên mạng xã hội thì người dân hết sức thận trọng, tỉnh táo, cảnh giác.
Khi cơ quan công an, cơ quan nhà nước có cái yêu cầu làm việc với người dân thì sẽ gặp trực tiếp.
Không liên hệ qua mạng xã hội, qua mạng viễn thông.
Người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản công nghệ cao, đồng thời tích cực tố.
Giác tội phạm tới cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có hành vi vi phạm.
Kịp thời ngăn chặn, không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá chuyên án đấu tranh với ổ nhóm môi giới mại dâm trên không gian mạng.
Bắt quả tang ba đôi nam nữ có hành vi mua bán dâm tại nhà nghỉ Hà Vi thuộc khu 10, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Ba đối tượng có hành vi môi giới mại dâm gồm Nguyễn Đức Lợi, 34 tuổi, Nguyễn Quý Quyên, 33 tuổi.
Cùng ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn và Dương Đình Lương, 34 tuổi, ở huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Lợi là đối tượng chủ mưu cầm đầu ổ nhóm môi giới mại dâm.
Lợi sử dụng các tài khoản Zalo, Facebook, các trang web đăng tin bài, hình ảnh gái mại dâm để mời chào khách.
Khi khách có nhu cầu sẽ bình luận dưới các bài viết.
Lợi sẽ cho khách số điện thoại để kết bạn gia lô, nhắn tin trao đổi và gửi hình ảnh gái bán dâm cho khách chọn.
Sau khi thỏa thuận xong, Lợi, Lương và Quyên điều gái bán dâm đã được chọn đến các nhà nghỉ, khách sạn mà khách đặt trước.
Giá tiền thỏa thuận cho mỗi lần bán dâm là từ khoảng 600.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Lợi, Lương và Quyên được hưởng 50% số tiền gái bán dâm thu của khách.